Là địa phương thường xuyên hứng chịu những đợt rét đậm rét đậm hại kéo dài.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sản xuất nông nghiệp, nhất là đối với đàn gia súc.
Bởi vậy nên khi vừa bước vào đầu mùa đông năm nay, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai đã chủ động triển khai thực hiện nhiều giải pháp để bảo vệ đàn gia súc.
Còn tại Thái Nguyên, đến thời điểm này, bệnh viêm da nổi cục trên đàn trâu bò đã xuất hiện tại 2 trên 9 huyện thành thị của tỉnh.
Từ nhiều năm nay, đàn trâu này không chỉ mang lại sức kéo cho sản xuất nông nghiệp.
Mà nó còn là nguồn tài sản lớn tạo sinh kế thoát nghèo cho gia đình anh Má A Vàng.